Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ đối tượng Phạm Thanh Tùng.
Chú huyện Gò Dầu về hành vi buôn bán hàng cấm là 1.670 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó trên tuyến quốc lộ 22B, đoạn thuộc ấp Cẩm Bình, xã Cẩm Giang.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Gò Dầu phát hiện Phạm Thanh Tùng điều khiển xe mô tô.
Chở theo hai bịch ni lông màu đen chứa 290 bao thuốc lá nhập lậu.
Kiểm tra nhà ở của Tùng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 1.380 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Tùng khai nhận mua 290 bao thuốc lá điếu nhập lậu của một người phụ nữ định mang về bán lại.
Cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành để kiếm lời thì bị bắt.